Toa tàu đang chờ bốc hàng tại ga Lâm Giang, làm đoàn tàu chệch khỏi đường ray và ba đường sắt dẫn vào ga Lâm Giang, gây hư hỏng tuyến đường dây tín hiệu.
Theo xác minh ban đầu thì không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên, Công an tỉnh Yên Bái, Sở Giao thông Vận tải cùng các đơn vị liên quan của ngành đường sắt đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Đã huy động 4 máy xúc và 10 ô tô tiến hành khắc phục hậu quả với mục tiêu nhanh chóng thông tuyến đường sắt và đường bộ trong thời gian sớm nhất.